Cục Hải quan Đà Nẵng vừa phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra, khám xét lô hàng từ Nigeria về cảng Tiên Sa Đà Nẵng, phát hiện số lượng lớn hàng hóa nghi là ngà voi và vẩy tê tê.
Lô hàng này được khai báo là hạt điều vận chuyển từ Nigeria về cập cảng Tiên Sa Đà Nẵng ngày 5 tháng 1 năm 2022.
Qua khám xét sơ bộ đã phát hiện hơn 456 kg nghi là ngà voi và 6,2 tấn nghi là vẩy tê tê thuộc danh mục các loài động vật thực vật hoang dã quy định trong phụ lục của Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật thực vật hoang dã nguy cấp.